Từ đầu năm đến nay, kho bạc nhà nước đã huy động được 34.000 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Tương đương hơn 75% kế hoạch phát hành trong quý I.
Báo cáo mới đây của công ty chứng khoán Bảo Việt cho thấy, tuần từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 9 tháng 3.
Kho bạc nhà nước đã tổ chức gọi thầu với hai loại kỳ hạn 20 năm và 30 năm.
Khối lượng gọi thầu cho hai loại kỳ hạn trên đều ở mức 2.000 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, kho bạc nhà nước đã huy động được 34.000 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Trong đó, lượng đặt thầu cho kỳ hạn 20 năm gấp 1,96 lần giá trị gọi thầu.
Với tỷ lệ trúng thầu đạt 99% ở mức lãi suất 5,1.
Lượng đặt thầu cho kỳ hạn 30 năm gấp 1,68 lần giá trị gọi thầu.
Với tỷ lệ trúng thầu đạt 96%, mức lãi suất năm ba.
Theo công ty này, thanh khoản hệ thống ngân hàng dồi dào trong các tuần sau Tết.
Là nguyên nhân chính giúp các phiên đấu thầu thành công.